Ngay sau cuộc hội kiến với Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi.
Tại hội đàm, hai bên đánh giá cao quan hệ đối tác hợp tác toàn diện hai nước có nhiều bước phát triển mạnh mẽ.
Đặc biệt hai bên thường xuyên duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao cũng như các cơ chế hợp tác song phương.
Trong đó Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương và tiểu ban hỗn hợp thương mại.
Hoan nghênh việc ký kết chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam Myanmar giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2020.
Hai bên nhất trí về tầm quan trọng về việc duy trì hòa bình, ổn định và hợp tác ở Biển Đông.
Giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Trong đó có Luật Biển năm 1982, tôn trọng các tiến trình ngoại giao và pháp lý, không sử dụng vũ lực và đe dọa sử dụng vũ lực.
Cam kết ủng hộ thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và nỗ lực xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả, thực chất và ràng buộc pháp lý.